Cơ quan an ninh điều tra đã khởi tố bắt tạm giam thêm 3 đối tượng trong nhóm báo sạch. Quá trình điều tra mở rộng vụ án, ngày 20 tháng 4, cơ quan an ninh điều tra đã khởi tố bắt tạm giam 3 bị can gồm Nguyễn Thanh Nhã, sinh năm 1980, cư trú tại phường Phước Long B, thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh, Đoàn Kiên Giang, sinh năm 1985, cư trú tại phường 11, quận 6, thành phố Hồ Chí Minh và Nguyễn Phước Trung Bảo, sinh năm 1982, cư trú tại phường Khuê Trung, quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng để điều tra về hành vi lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Các quyết định khởi tố bắt tạm giam trên đều được Viện Kiểm sát Nhân dân thành phố Cần Thơ phê chuẩn.
Quá trình khám xét nơi ở của các bị can, cơ quan an ninh điều tra thu giữ nhiều đồ vật, tài liệu có liên quan đến vụ án. Cơ quan an ninh điều tra tiếp tục làm rõ, xử lý theo quy định của pháp luật.
Nhã từng là nhà báo tại thành phố Hồ Chí Minh, sau này được biết đến là thành viên nhóm báo sạch gây xôn xao dư luận trong thời gian qua.
Cũng như trong các kỳ đại hội đảng các cấp và bầu cử trước đây, thời gian qua các thế lực thù địch phản động.
Và số cơ hội chính trị tiêu cực bất mãn vẫn đang ráo riết tiến hành nhiều hoạt động nhằm chống phá cuộc bầu cử.
Nhận rõ nguy cơ từ các hoạt động chống phá này, cùng với lực lượng công an trên cả nước.
Công an tỉnh Vĩnh Phúc đã triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ, phòng ngừa, ngăn chặn nhằm bảo đảm tuyệt đối an toàn cho cuộc bầu cử đại biểu Quốc hội khóa 15.
Và đại biểu Hội đồng Nhân dân các cấp nhiệm kỳ 2021-2026 trên địa bàn.
Xuyên tạc vai trò lãnh đạo của Đảng.
Xuyên tạc thông tin nhằm hướng lái dư luận theo hướng tiêu cực.
Gieo rắc hoài nghi về công tác bầu cử.
Bôi lem, đả phá nhân sự đại biểu, phá hoại hoạt động bầu cử ở ngay từ cơ sở.
Trong đó có hoạt động hậu thuẫn, chỉ đạo các đối tượng cơ hội, đối tượng có nhận thức chính trị hạn chế trong nước.
Sử dụng quyền tự ứng cử nhằm gây phức tạp cho công tác bầu cử.
Vẫn là chiêu bài thủ đoạn chống phá của các thế lực thù địch và phần tử xấu.
Trước tình hình trên, Công an tỉnh Vĩnh Phúc đã tham mưu Hội đồng bầu cử các cấp có các chỉ đạo kịp thời.
Nhằm vô hiệu hóa âm mưu chống phá của các thế lực thù địch và các phần tử xấu trên địa bàn.
Lực lượng công an đã tập trung thực hiện tốt công tác bảo vệ an ninh chính trị nội bộ.
Đẩy mạnh đấu tranh phản bác các thông tin xấu độc và trần quan điểm sai trái liên quan đến cuộc bầu cử.
Ban chỉ đạo 35 công an tỉnh đã đăng tải hàng nghìn tin bài phục vụ công tác đấu tranh chống địch phá hoại tư tưởng.
Nhất là các quan điểm sai trái, bôi nhọ các đồng chí lãnh đạo liên quan đến công tác chuẩn bị nhân sự.
Sau hội nghị hiệp thương lần 2, Công an tỉnh Vĩnh Phúc đã chỉ đạo các đơn vị chủ động phối hợp chặt chẽ với các cơ quan liên quan.
Nắm chắc thông tin dư luận, phục vụ rà soát tiêu chuẩn chính trị nhân sự tham gia ứng cử.
Bước đầu, Công an tỉnh đã rà soát tiêu chuẩn chính trị đối với trên 13.000 trường hợp tham gia ứng cử và nhân sự phục vụ cuộc bầu cử.
Phát hiện hàng chục trường hợp có thông tin liên quan đến nhân sự cá nhân.
Để đảm bảo cho cái việc rà soát này được khách quan, đúng quy định thì.
Trên cơ sở cái quy định 126 của Bộ Chính trị, chúng tôi cũng trao đổi với ban chỉ đạo và ủy ban bầu cử các cấp.
Để về những cái trường hợp nhân sự và thân nhân của nhân sự có vấn đề phức tạp liên quan đến an ninh trật tự.
Để Ủy ban bầu cử các cấp xem xét.
Hiệp thương lần 2 và hiệp thương lần 3 không.
Không đưa những trường hợp.
Không đủ điều kiện.
Vào nhân sự đại biểu Quốc hội cũng như là Hội đồng nhân dân các cấp.
Công an tỉnh Vĩnh Phúc cũng đã chủ động chỉ đạo các đơn vị nghiệp vụ.
Công an các huyện, thành phố tổ chức giả soát, đánh giá địa bàn có vấn đề phức tạp liên quan đến bầu cử.
Như mất đoàn kết nội bộ, cục bộ dòng họ địa phương.
Khiếu nại tố cáo phức tạp liên quan đến công tác bồi thường giải phóng mặt bằng.
Triển khai các dự án phát triển kinh tế xã hội để từng bước tham mưu giải quyết ổn định.
Phối hợp cùng công an các huyện, thành phố, rồi các đơn vị nghiệp vụ.
Để rà soát, đánh giá từng địa bàn.
Nhất là các địa bàn xã, phường, thị trấn.
Có những phức tạp liên quan đến nội bộ.
Cũng như là phức tạp liên quan đến tình hình người dân.
Khiếu kiện bức xúc với cấp ủy chính quyền.
Để từ đó để tham mưu cho cấp ủy, chính quyền các cấp.
Cũng như là tham mưu cho Ủy ban bầu cử các cấp.
Để chỉ đạo giải quyết ổn định tình hình.
Không để ảnh hưởng đến công tác đảm bảo an ninh trật tự cho cuộc bầu cử.
Bên cạnh đó, để bảo đảm môi trường an ninh trật tự thật tốt phục vụ cuộc bầu cử.
Công an tỉnh Vĩnh Phúc đang tiếp tục đẩy mạnh công tác tấn công.
Truy quét các loại tội phạm.
làm tốt công tác quan trọng
Quản lý xuất nhập cảnh, quản lý cư trú, hoạt động của người nước ngoài.
Quản lý ngành nghề kinh doanh có điều kiện về an ninh trật tự.
Tăng cường kiểm tra, quản lý chặt chẽ việc sử dụng, vận chuyển vũ khí vật liệu nổ.
Đặc biệt, Công an tỉnh Vĩnh Phúc tiếp tục phối hợp chặt chẽ với lực lượng quân đội, y tế.
Và các đơn vị chức năng.
Tiếp tục thực hiện nghiêm các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín.
Nhằm hạn chế đến mức thấp nhất các diễn biến phức tạp của dịch bệnh.
Có thể ảnh hưởng đến ngày hội bầu cử.
Một đối tượng vận chuyển ma túy từ thành phố Hồ Chí Minh về Quảng Ngãi tiêu thụ.
Vừa bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Quảng Ngãi bắt giữ.
Chi tiết có trong cụm tin vắn.
Tại tổ 7 phường Nghĩa Chánh, thành phố Quảng Ngãi.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Quảng Ngãi.
Phát hiện bắt quả tang đối tượng Huỳnh Ngọc Nguyên, 18 tuổi.
trú tại phường Nghĩa Lộ, thành phố Quảng Ngãi.
Về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Tổ công tác tạm giữ trên người Nguyên 250 viên ma túy thuốc lắc.
và hai túi ni lông chứa ma túy.
Nguyên khai nhận mua ma túy từ thành phố Hồ Chí Minh đem về Quảng Ngãi bán kiếm lời.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Ngãi đã tạm giữ hình sự đối với Nguyên để điều tra làm rõ.
Còn tại tỉnh Bắc Kạn, chiều qua.
Tại tổ Giao Lâm, phường Huyền Tụng, thành phố Bắc Kạn.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Phối hợp với phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Bắc Kạn.
Bắt giữ đối tượng Nguyễn Đình Khoa, sinh năm 1972.
Trú tại xã Động Đạt, huyện Phú Lương, tỉnh Thái Nguyên.
Về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ gồm 35 gram ma túy và 1.840.000 đồng.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của đối tượng.
Lực lượng công an thu giữ 114 viên đạn.
Tại cơ quan công an, Khoa đã thừa nhận hành vi phạm tội.
Với hành vi cướp tài sản, đối tượng Đặng Ngọc Đông, 25 tuổi.
Trú tại tỉnh Đồng Nai đã bị cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam 4 tháng để điều tra làm rõ.
Trước đó Đông đến khu vực công viên Long Bình.
Thuê ông Trần Văn Nhỏ, 62 tuổi.
Trú tại tỉnh Đồng Nai làm nghề chạy xe ôm trở về nhà.
Trong quá trình di chuyển, Đông đã lừa ông nhỏ.
Chở đến nơi vắng rồi khống chế cướp xe máy.
Bên trong cốp xe có một điện thoại di động.
Và 850.000 đồng tiền mặt rồi lên xe tẩu thoát.
Tuy nhiên, Đông đã bị công an thành phố Biên Hòa bắt giữ sau đó.
Tòa án Nhân dân tỉnh Đắk Lắk vừa mở phiên xét xử phúc thẩm.
Vụ án hình sự đối với ba bị cáo gồm.
Cao Ngọc Nghĩa, Cao Ngọc Quân và Nguyễn Hữu Đức.
Cùng chú tại thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Về tội cướp tài sản.
Tham gia nhóm này còn có Nguyễn Duy Long và Bùi Huy Đức.
Cùng chú tại thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
trước đó vào ngày mười hai tháng một
Tòa án Nhân dân thành phố Buôn Ma Thuột.
Đã đưa cả năm đối tượng trên ra xét xử sơ thẩm.
Và tuyên phạt từ 2 năm 3 tháng tù giam.
Đến 8 năm tù giam đối với các bị cáo.
Cùng về tội cướp tài sản.
Theo bản án sơ thẩm, Nghĩa và Quân là hai anh em sinh đôi.
Thường lấy các trang cá độ bóng đá trên mạng.
Để giao cho các con bạc tham gia cá cược.
Tháng 10 năm 2019.
Quân giao cho anh Nguyễn Viết Hoàng.
Trú tại tỉnh Đắk Lắk, ba trang cá độ.
Để anh Hoàng cá cược thắng thua bằng tiền với nhóm Quân.
Quá trình cá cược, anh Hoàng bị thua 46 triệu đồng.
Sau đó nhóm của Nghĩa đã đi tìm anh Hoàng.
Và nhiều lần đánh đập.
Dùng dao đe dọa ép anh Hoàng phải trả số tiền trên.
Vì không có tiền, Hoàng phải gọi điện thoại.
Cho người thân mượn 10 triệu đồng để trả trước.
Khi các đối tượng đang nhận 10 triệu đồng.
Thì bị công an thành phố Buôn Ma Thuột bắt quả tang.
Tại phiên tòa phúc thẩm, hội đồng xét xử.
Tuyên giảm án cho bị cáo Cao Ngọc Nghĩa.
Tháng tù giam, Cao Ngọc Quân và Nguyễn Hữu Đức.
Mỗi bị cáo được giảm 3 tháng tù giam.
Khác với mọi năm, lễ giỗ tổ Hùng Vương.
Năm nay chỉ kéo dài một ngày.
Nên lượng người dân tại các thành phố lớn.
Về quê hoặc là đi nghỉ cũng ít.
Tại thành phố Hà Nội, hầu hết các phương tiện di chuyển.
Trên các tuyến đường nội đô cũng như cửa ngõ thủ đô.
Đều thông thoáng, không có tình trạng.
Ùn tắc kéo dài.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Trong buổi sáng ngày hôm nay.
Năm nay giỗ tổ Hùng Vương không phải ngày nghỉ cuối tuần.
Do vậy, cán bộ, công chức viên chức.
Và người lao động chỉ được nghỉ một ngày.
Chính vì vậy, ở các trục đường hướng ra.
Khu vực cửa ngõ Hà Nội và các bến xe.
Đều thông thoáng, giao thông diễn ra bình thường.
Không xảy ra tình trạng ùn tắc cục bộ.
Hôm nay là ngày giỗ tổ Hùng Vương.
Công nhân viên chức cũng như các cháu học sinh.
được nghỉ một ngày
Nhưng mà cũng chỉ cho các cháu đi chơi loanh quanh Hà Nội thôi.
Để dành thời gian vào dịp nghỉ Tết.
Tháng 4, 1 tháng 5 sẽ tổ chức đi chơi xa.
Nên đường phố giao thông có vẻ rất là thoáng đãng.
Giao thông Hà Nội hôm nay cũng thông thoáng.
Không có người đi lại nhiều.
Còn tại trạm thu phí.
Km số 6 tuyến cao tốc Nội Bài Lào Cai.
Lượng phương tiện tham gia giao thông.
Đi lại khu vực này cũng có tăng nhẹ.
So với ngày thường nhưng vẫn không dẫn đến.
Tình trạng ùn ứ kéo dài.
Mặc dù vậy, lực lượng cảnh sát giao thông.
Vẫn chủ động đưa ra những kế hoạch, phương án.
Phân luồng, điều tiết giao thông.
Để đáp ứng nhu cầu đi lại của người dân được thuận lợi nhất.
Nhân dịp nghỉ lễ.
Ngày 10 tháng 3.
Nhận thấy tình hình là lưu lượng phương tiện gia tăng.
Đơn vị đã bố trí 100% cán bộ.
Chiến sĩ ứng trực.
Và chủ động xây dựng phương án kế hoạch.
Đảm bảo trật tự an toàn giao thông trong dịp lễ.
Thông qua cái hệ thống giám sát.
Tự động để ghi nhận được.
Là phương tiện, lưu lượng phương tiện.
Trong buổi chiều ngày 9 tháng 3 âm lịch.
Vào buổi sáng ngày 10 tháng 3.
Có gia tăng, tuy nhiên thì không xảy ra tình trạng.
ùn tắc giao thông.
Do kỳ nghỉ giỗ tổ năm nay chỉ một ngày.
Cùng với việc chủ động triển khai các phương án.
Nên đến nay, tình hình giao thông tại nội đô.
Và một số điểm ra vào Hà Nội.
Vẫn đảm bảo an toàn thông suốt.
Tiếp theo chương trình là những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Công an huyện Đông Anh, thành phố Hà Nội.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng.
Chu Văn Nam sinh năm 1992.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Hà Lâm 2.
Xã Thụy Lâm, huyện Đông Anh, thành phố Hà Nội.
Về tội tổ chức đánh bạc hoặc gá bạc.
Cũng phạm tội tổ chức đánh bạc hoặc gá bạc.
Và phải nhận quyết định truy nã.
Của công an quận Hà Đông, thành phố Hà Nội.
Là đối tượng Nguyễn Văn Điên, sinh năm 1987.
Hộ khẩu thường trú tại tổ dân phố Đoàn Kết.
Phường Dương Nội, quận Hà Đông, thành phố Hà Nội.
Và đối tượng Nguyễn Xuân An sinh năm 1974.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Nhật Tiến.
Xã Trường Yên, huyện Chương Mỹ, thành phố Hà Nội.
Bị công an quận Hai Bà Trưng, Hà Nội.
Ra quyết định truy nã.
Cũng về tội tổ chức đánh bạc hoặc gá bạc.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận.
Mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan.
Đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi.
Theo số máy đường dây nóng.

Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân.
Khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che.
Chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm.
Theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý.
Quý vị tuyệt đối không nên có những hành động.
Truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Và văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra.
Bộ Công an phối hợp thực hiện.